Mưa lũ kéo dài trong nhiều ngày qua đã làm cho tuyến đường giao thông các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi hư hỏng và sạt lở nặng.
Trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, nhiều vị trí giao thông bị sạt lở mái ta luy, đất đá bồi lấp, cầu cống, nền đường bị hư hỏng và cuốn trôi.
Để bảo đảm thông tuyến, ngành giao thông tỉnh Quảng Ngãi đã khắc phục tạm thời các tuyến giao thông trọng yếu.
Mưa lũ đã làm sạt lở, hư hỏng hơn 150 km đường giao thông quốc lộ, tỉnh lộ trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Tại km 15+200 tuyến Sơn Hà đi Sơn Tây, mưa lũ đã làm sạt lở ta luy âm tuyến đường sâu 15 m, dài 20 m, gây nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông.
Các đơn vị thi công đã huy động hơn 30 công nhân đào và xử lý hơn 1.000 mét khối đất đá sạt lở, đồng thời xếp dọ đá kè gia cố tạm thời, giữ ta luy và nền đường không cho sạt lở sâu vào bên trong.

Sạt lở đường giao thông chia cắt các huyện miền núi là khó tránh khỏi.